Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội hiện vẫn còn hàng trăm ngôi nhà biệt thự cổ đang rơi vào tình trạng xuống cấp cũ nát.
Tuy nhiên, việc tu sửa những ngôi nhà này đối với các hộ dân đang sinh sống ở đây lại gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi những ngôi nhà cổ này không chỉ là nơi sinh sống của các hộ dân mà còn mang theo những giá trị về kiến trúc, lịch sử và văn hóa.
Thời gian vừa qua, chúng ta đã không ít chứng kiến không ít vụ việc đau lòng từ sự xuống cấp nghiêm trọng của những căn nhà này.
Mà mới đây nhất là vụ sập căn nhà nhà số 43 Cửa Bắc, mà trong đó một phần nguyên nhân là hậu quả từ sự vô trách nhiệm của chính quyền khi cấp phép xây dựng nhưng lại không giám sát.
Một tiêu điểm thời sự ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng truyền hình Công an Nhân dân một lần nữa đi sâu phân tích về trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Cũng như là sự an toàn của người dân hiện đang sinh sống trong những ngôi nhà.
Giá trị lịch sử và văn hóa của Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội được mệnh danh là thành phố cổ kính với nhiều kiến trúc hàng trăm năm tuổi.
Bên cạnh yếu tố văn hóa, giá trị lịch sử, Hà Nội cũng cần quan tâm đến cuộc sống sinh hoạt của những người dân.
Làm sao để vừa giữ được nét trầm mặc cổ kính của những ngôi nhà, đồng thời cũng phải đảm bảo được tính mạng của con người đang sống trong những ngôi nhà cổ kính này.
Sau đây là phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân.
Nứt toác, bong tróc, cơi nới, sập sệ là cảnh tượng của nhiều căn nhà trên các tuyến phố cổ của Hà Nội.
Nó không những làm cho phố cổ trở nên nhếch nhác mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ đổ sập.
Căn nhà số 47 Hàng Bạc này là một điển hình của sự xuống cấp.
Người dân sống tại căn nhà này hàng ngày vẫn nơm nớp lo sợ, sợ ngôi nhà có thể sập bất cứ lúc nào.
Thực ra chúng tôi ở đây là có cuộc sống ở.
Gia đình ở cái nhà cổ này rất là khổ, quá khổ luôn.
Và gia đình nhà chúng tôi ở rất là lo sợ đến cái tính mạng, cái cuộc sống hàng ngày của chúng tôi.
Nhà này thì đổ sập thì cũng biết từ năm sáu mấy bắt đầu đổ sập rồi, không biết bao nhiêu lần.
Thế là cháy cũng cháy rồi, có thể nói như vậy.
Cực lắm nhưng chả biết làm thế nào.
Nếu mà cái câu hỏi đối với gia đình chúng tôi làm sao đó.
Đảm bảo cho cuộc sống hàng ngày của chúng tôi.
Trải qua bao năm tháng, mưa gió, những ngôi nhà di sản ngày nào giờ đã mục nát.
Biết là nguy hiểm, nhưng những người sống ở đây đều không đủ điều kiện chuyển đến nơi ở mới.
Có cơ sở hạ tầng tốt hơn nên họ bất chấp nguy hiểm sống trụ ở đây.
Nếu mà được chuyển đi thì cũng phải một cái chỗ nào để cho chúng tôi đảm bảo cuộc sống.
Sinh hoạt hàng ngày với điều kiện thì tự gia đình chúng tôi không thể chuyển đi được.
Hà Nội hiện còn khoảng 200 ngôi biệt thự cổ đang rơi vào tình trạng xuống cấp, cũ nát.
Tuy nhiên, điều kiện kinh tế của mỗi hộ dân sinh sống ở khu biệt thự là khác nhau.
Nên việc đóng góp để tu sửa rất phức tạp.
Hơn nữa, sự xuống cấp của những ngôi nhà cổ đã được nhắc lại rất nhiều trong thời gian qua.
Bởi những ngôi nhà cổ này không chỉ là nơi sinh sống của các hộ dân.
Mà còn mang theo giá trị kiến trúc lịch sử và văn hóa.
Thưa quý vị và các bạn, không chỉ những ngôi nhà có hàng trăm năm tuổi hư hỏng.
Và có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Mà ngay cả những ngôi nhà mới xây cũng tiềm ẩn rất nhiều yếu tố nguy hiểm.
Vậy trách nhiệm của các cơ quan quản lý ở đâu khi để sự việc này xảy ra?
được xây dựng từ năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Từ lúc mới xây, căn nhà cách với căn nhà bên cạnh là 1,5 mét.
Nhưng đến nay, khoảng cách giữa hai căn nhà chỉ còn 70 cm.
Với chiều cao của 5 tầng nhà gần 20 mét mà mái nhà nghiêng so với chân tới 0,8 mét.
Liệu ngôi nhà này khi đổ xuống sẽ gây hậu quả như thế nào?
Nó đổ là nó không bao giờ nó báo trước cả.
Mà nó cũng chưa chắc là nó đã đổ vào mình nhà tôi hay nó đổ ra đường.
Mà trong kia lại là ngõ của 7 người ra vào nữa.
Nếu như không một mình gia đình ảnh hưởng về cái sinh mạng con người mà còn rất nhiều những các cái phức tạp.
Rất bức xúc, rất bức xúc.
Người ta đi qua đây người ta cũng rất bức xúc.
Không riêng gì cái người dân ở trong cái khu vực nguy hiểm này.
Không ai đến cái khu vực này cả.
Không ai dám chơi ở đây cả.
Đấy, chỉ có những người người ta vì người ta có hoàn cảnh.
Người ta ở đây cho nên người ta mới phải đi lại cái đường này thôi.
Chứ còn người ta thấy rất là nguy hiểm.
Trước đó, vào 3.
trước đó vào ba mươi năm
Phút sáng ngày 4 tháng 8.
Tại ngôi nhà 4 tầng, địa chỉ 43 Cửa Bắc, quận Ba Đình, Hà Nội.
Bỗng đổ sập, vùi lấp 11 người, trong đó 2 người thiệt mạng.
Làm cái kiểu Khi mà em thoát ra thì mọi người đang ở.
Mọi người một số bị kẹt và một số cũng thoát ra được.
mọi người đều đang ngủ hả
mọi người đều đang ngủ ạ
nhưng mà em ở tầng hai ạ
Đỗ Uỳnh.
đổ ôi một phát anh ạ

Nhanh lắm anh ạ. Em có hô hoán mọi người không?
Em không kịp hô, lúc đấy nó sập rồi, em chỉ kịp hô cứu thôi.
Quay trở lại số nhà 47 Hàng Bạc.
Không dưới một lần, những người dân sống ở đây đã làm đơn kêu cứu.
Từ năm 1995 đến năm 2015.
Tròn 20 năm, người dân làm kiến nghị, làm đơn lên các cấp chính quyền thành phố, ban quản lý phố cổ.
Nhưng dường như mọi thứ vẫn dậm chân tại chỗ.
Phường Hàng Bạc thì không biết năm nào, năm nào cũng vậy thôi.
Mà trách nhiệm của phường cũng rất tốt.
Người ta chỉ gửi đến thông báo nhà cổ nguy hiểm.
Và nếu mưa bão thì chuyển lên trên phường, kêu lên thành phố.
Thành phố cũng rất muốn là tu sửa phục chế nhà này.
Nhưng mà cuối cùng chờ đợi, chờ đợi, không biết chờ đến bao giờ.

Mà khi nhà tôi hiện nay là vẫn ở trong cái cảnh.
Nếu đổ sập, ai là người chịu trách nhiệm chính?
Còn với sự vụ mới nhất tại số nhà 43 Cửa Bắc lại cho thấy.
Sự vô trách nhiệm của chính quyền khi cấp phép xây dựng nhưng lại không giám sát.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, vụ sập nhà này là do sai phạm của chủ ngôi nhà 41.
Khi tiến hành thi công, tiến hành sửa chữa gây ra vụ việc nói trên.
Tuy nhiên, xin phép là sửa chữa.
Nhưng ngôi nhà 41 Cửa Bắc đã tự ý đào móng sâu từ 1,8 đến 2 mét.
Nhưng nói đi cũng phải nói lại.
Bởi trước khi sự cố về sập nhà xảy ra, cơ quan chức năng lại chưa bao giờ quan tâm.
Xem giấy phép mình cấp thì người dân sẽ sử dụng vào mục đích như thế nào?
Tôi có bảo là tôi có bảo người đào người xây.
Tôi bảo là bây giờ nhà là sắp đổ rồi, đừng đào nữa.
Nhưng mà tao không giao đâu, không giao đâu, thế là giao thì.
Thì tôi lên nhà được nửa tiếng thì nổ.
Trong suốt cái lúc mà họ xây dựng thì bác có thấy có cái sự giám sát nào hay của chính quyền hay ai có để ý việc này?
Không, chả chính quyền nào cả.
Chỉ có thợ xây thôi.
Để làm rõ hơn trách nhiệm của các cấp chính quyền trong vấn đề này.
Chúng tôi đã đến liên hệ làm việc với Ủy ban nhân dân phường Trúc Bạch.
Tuy nhiên, câu trả lời nhận được vẫn chỉ là lãnh đạo đi họp.
Lên quận rồi.
Ô, tao cứ tưởng được mà.

anh chủ tịch anh chủ tịch anh phó chủ tịch
Anh ấy ạ, anh chủ tịch, cái anh phó chủ tịch. Cái anh chủ tịch thì lúc này anh họp xong cái thì tôi đưa cái tờ giấy giới thiệu luôn.
anh bảo anh đưa tờ giấy thiệu lên quận
Là của nhà của em chứ.
tôi bảo anh phó
Phó đã về đâu.
anh với anh phó làm về đâu
Cái cấp phép xây dựng của chúng ta ấy,
Nó chỉ là vẫn là về lý thuyết và giấy tờ.
Và phải cần có thêm những cái yếu tố khác nữa.
Cấp giấy phép và giám sát.
Giám sát đến khi công trình hoàn thành.
Đó là trách nhiệm.
Chúng ta như thế mới tròn được trách nhiệm với lại cộng đồng.
Và tròn được trách nhiệm của vai trò quản lý đô thị.
Vâng, Hà Nội đang hướng đến mục tiêu là trở thành một thành phố xanh, sạch, đẹp và an toàn.
Tuy nhiên thì vẫn còn rất nhiều bất cập trong công tác quy hoạch xây dựng.
Nhất là đối với những ngôi nhà cổ.
Và công tác đảm bảo an toàn cho người dân thì vẫn bị xem nhẹ.
Chúng tôi xin được trích một câu nói của Chủ tịch thành phố Hà Nội.
Là thực sự lãnh đạo thành phố rất run khi người dân ở những khu chung cư rất u nát.
Bởi nếu chẳng may có thiên tai địch họa thì sẽ có những vấn đề khôn lường.